Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm cảnh sát từ nhiều đơn vị phối hợp đã ập vào kiểm tra một quán bar trên địa bàn quận Tân Phú.
Một phần tuyến đường sau đó bị phong tỏa để phục vụ công tác khám xét, người dân được hướng dẫn sang các tuyến lân cận.
Thông tin ban đầu, có thể quán bar có liên quan đến các vấn đề về ma túy nên tổ kiểm tra đã tiến hành sàng lọc đối tượng liên quan.
Thông tin xảy ra ẩu đả tại quán bar này là không chính xác, các cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra.